Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức xác nhận trên địa bàn xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Vừa xảy ra một vụ xô xát vì tranh chấp đất rừng làm ba người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ ngày 23 tháng 10 tại khu vực đất rừng thuộc tiểu khu 155.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại đầu tư Long Sơn quản lý.
Khi người của công ty đưa máy ủi vào ủi vườn điều do ông Hoàng Văn Thắng canh tác.
Khi đó người dân trong khu vực kéo đến rất đông, cãi nhau và xô xát với người của công ty Long Sơn.
Trong khi xô sát, người dân đã dùng súng tự chế bắn nhiều phát vào người của công ty Long Sơn.
Làm ba người thiệt mạng tại chỗ và nhiều người khác bị thương.
Được biết, đất rừng tại tiểu khu 1535 do công ty Long Sơn quản lý đã xảy ra nhiều vụ xô xát gây thương tích.
Vì tranh chấp đất đai, nhưng đây là vụ đầu tiên có nhiều người bị thương và người thiệt mạng.